Việc này đã không chỉ gây ra sự lãng phí mà còn thể hiện tính không nghiêm minh của pháp luật. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Bãi tạm giữ xe vi phạm giao thông của đội 1 Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Những chiếc xe hỏng nát, xuống cấp. Những phương tiện này đã bị tạm giữ từ năm 2012 cho đến nay, do người vi phạm bỏ lại, không đến thực hiện quyết định xử phạt vi phạm theo quy định.
Không riêng gì phương tiện, hàng loạt giấy tờ bị tạm giữ cũng được người vi phạm sẵn sàng bỏ lại.
Khoảng gần 1.500 trường hợp là người vi phạm để lại giấy tờ nhưng mà không đến xử lý, thì chính cái việc đấy nó đã.

Lực lượng chúng tôi khi làm nhiệm vụ, nhất là trong các công tác lưu trữ kho bãi của các phương tiện cũng như là các cái hồ sơ tại các cái kho hồ sơ của đơn vị.
Công an trong việc xác minh cũng như trông giữ thanh lý tài sản theo quy định của pháp luật. Vì vậy rất cần những giải pháp căn cơ để xử lý việc vi phạm giao thông hiệu quả, có nghĩa là đủ sức răn đe nhưng cũng để cho người vi phạm chấp hành.